Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Bình bắt giữ các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 5 bánh heroin và một khẩu súng.
Tại khu vực phố Chỉ Chính, thị trấn Phát Diệm, huyện Kim Sơn, lực lượng công an bắt quả tang Ngô Duy Minh, Trần Quang Sáng và Đỗ Khắc Thuật cùng chú tại tỉnh Sơn La, thu giữ hai bánh heroin có trọng lượng hơn 700 gram.
Một khẩu súng ngắn K59 và 6 viên đạn, tiến hành khám xe ô tô của các đối tượng sử dụng đi bán ma túy, thu giữ thêm 3 bánh heroin có trọng lượng hơn 1.000 gram.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan đến việc mua bán trái phép chất ma túy. Số ma túy trên các đối tượng mua ở Sơn La mang về tỉnh Ninh Bình, Hà Nam và Nam Định tiêu thụ.